Sở Giáo dục Tp Hcm đã công bố điểm chuẩn lớp 10 Tp Hcm năm học 2018-2019.
Theo đó, điểm chuẩn nguyện vọng 1 trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền cao nhất là 41.
Tiếp theo là Trung học thực hành Đại học Sư phạm 39,5 và Gia Định 38,75.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, thành phố sẽ giảm dần số học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Vào lớp 10 công lập từ nay cho đến năm 2020 để thực hiện công tác phân luồng.
Lộ trình từ năm 2015 đến năm 2020, thành phố sẽ phấn đấu có 30% số học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Hoặc trung học phổ thông sẽ học nghề tại các trường trung cấp chuyên nghiệp hoặc trung cấp nghề.
Do đó, thành phố sẽ giảm dần số học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở học vào lớp 10 công lập từ nay cho đến năm 2020.
Để thực hiện công tác phân luồng.